Thành ủy Tp Hcm đã tiến hành lấy ý kiến các ban đảng, bộ ngành trung ương góp ý vào dự thảo báo cáo chính trị.
Đại hội đại biểu Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2020.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh chủ trì hội nghị.
Cùng dự có đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Thay mặt Thường trực Thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã trình bày khái quát đánh giá tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Xây dựng Đảng và hệ thống chính trị của thành phố giai đoạn 2015-2020, những thách thức hạn chế đang tồn tại.
Cũng như phương hướng nhiệm vụ của nhiệm kỳ 2020-2025, nêu 8 quan điểm, 6 nhóm giải pháp phát triển của thành phố.
Trên các lĩnh vực cũng như 24 chỉ tiêu phát triển của thành phố.
Đại diện một số bộ ngành trung ương cũng đã tham gia ý kiến vào các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của thành phố.
Đề xuất các giải pháp để thực hiện mục tiêu cũng như giải quyết những thách thức và hạn chế còn tồn tại.
Bổ sung thêm các mục tiêu và phương hướng đề cập trong dự thảo.
Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã ghi nhận ý kiến của các đại biểu nhằm bổ sung hoàn thiện báo cáo chính trị.
Tại Đại hội Đảng bộ Thành phố Hồ Chí Minh nhiệm kỳ 2020.